Thời tiết các vùng biển phía Bắc đang rất xấu do cùng lúc tồn tại hai áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Áp thấp nhiệt đới thứ nhất đang ở khu vực quanh huyện đảo Hoàng Sa, dự báo trong 24 giờ tới nó sẽ tiến gần vào đảo Hải Nam Trung Quốc và có khả năng mạnh lên thành bão.
Áp thấp nhiệt đới thứ hai vừa đi vào phía đông bắc của Bắc Biển Đông vào sáng nay. Dự báo trong 24 giờ tới nó sẽ suy yếu đi vào đất liền Trung Quốc.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Trước tình hình trên, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện yêu cầu các địa phương, các bộ ban ngành nâng cao tinh thần chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.